Lực lượng chức năng các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh đã vô cùng nỗ lực trong việc ngăn chặn khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Thế nhưng nạn khai thác cát vẫn hoành hành phức tạp.
Trước thực trạng trên, lực lượng của Bộ Công an đã được tăng cường để chấn chỉnh nạn khai thác cát trái phép trên tuyến sông này.
Mới đây, lực lượng công an buộc phải nổ súng bắn chỉ thiên để vây bắt 4 chiếc thuyền.
Khống chế 5 đối tượng đang thực hiện bơm hút và vận chuyển cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Đoạn qua địa phận thành phố Biên Hòa.
Trong bốn thuyền thì có hai thuyền được trang bị hệ thống máy mã lực và vòi rồng để bơm hút.
Còn hai thuyền vận chuyển với sức chứa hàng trăm mét khối.
Điều này cho thấy nạn khai thác cát trái phép không còn là đơn lẻ từng chiếc mà được tổ chức thành đoàn.
Nạn khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai, đoạn giáp danh các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương.
Thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành vấn đề nhức nhối nhiều năm qua.
Theo đánh giá, ngoài sự phối hợp của lực lượng chức năng các địa phương chưa mang lại hiệu quả cao.
Thì vẫn còn nhiều bất cập của quy định pháp luật trong xử lý hành vi khai thác cát trái phép.
Trong cái quá trình xử lý thì cũng còn nhiều cái khó khăn trong vấn đề phối hợp.
Các địa phương tỉnh lân cận cũng như những cái quy định của pháp luật.
Làm cho cái việc xử lý không được là răn đe.
Và cũng như xử lý để đấu tranh phòng chống cái loại tội phạm vi phạm pháp luật về khai thác cát này.
Theo Bộ Công an, từ sau Tết Nguyên đán 2019 đến nay.
Tình hình khai thác cát sỏi trái phép trên nhiều tuyến sông tiếp tục có chiều hướng phức tạp trở lại.
Trong đó có sông Đồng Nai với thủ đoạn tinh vi.
Do đó, lực lượng Bộ Công an đang phối hợp tấn công truy quét và xử lý nghiêm nạn khai thác cát trái phép.
Chúng tôi cũng sẽ phối hợp với tỉnh để thực hiện kế hoạch của bộ.
Chúng tôi cũng kiến nghị sửa đổi, bổ sung.
Điều trong nghị định của chính phủ về bắt và xử lý hành chính.
Và cũng như một số điều liên quan đến vấn đề xử lý hình sự.
Ngoài tấn công truy quét mạnh nạn khai thác cát trên sông Đồng Nai.
Thì việc kiểm tra xử lý các bến bãi trái phép trên bờ.
Cũng sẽ được lực lượng Bộ Công an chú trọng, phối hợp với các tỉnh thành ven sông kiểm tra, kiên quyết xử lý.
Đây cũng là giải pháp nhằm chặt đứt hoạt động.
Tiếp tay tiêu thụ cát trái phép cho các đối tượng khai thác cát trái phép trên sông.